Chất như bụi lơ lửng, hạt bụi, NO2, SO2, PM10 và PM2.
Trong đó cao nhất là vào ngày 20 tháng 9.
Hạt bụi hay được gọi là bụi lơ lửng tăng cao gấp 2,19 lần.
Các chất khác đều tăng cao từ 25% cho đến 50%.
Thông tin từ Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ khẳng định.
Vụ cháy rừng ở Indonesia hồi đầu tháng 9 chưa phải nguyên nhân chính.
Gây hiện tượng mù quang hóa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trung tâm quan trắc môi trường thành phố khuyến cáo người dân.
Khi đi ra ngoài đường nên sử dụng khẩu trang bảo vệ sức khỏe.
Đặc biệt đối với trẻ em, người già, phụ nữ mang thai hạn chế ra ngoài.
Dự báo hiện tượng này sẽ được cải thiện trong vài ngày tới.
Sáng 25 tháng 9 tại xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ.
Đã diễn ra cuộc đối thoại giữa Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Với người dân huyện Đức Phổ về việc tạo sự đồng thuận.
Trong việc tìm ra giải pháp xử lý rác thải tồn đọng.
Và thu gom rác thải sinh hoạt hàng ngày của người dân.
Tại buổi đối thoại, ông Lê Viết Chữ.
Bí thư Tỉnh ủy đã gửi lời xin lỗi về những sai sót.
Trong quá trình quy hoạch, vận hành nhà máy xử lý rác thải.
Tại xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ.
Gây ô nhiễm nguồn nước và môi trường sống của nhân dân.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi cho biết sẽ xử lý sai phạm.
Theo đúng quy định đối với các cán bộ cá nhân có liên quan.
Nhiều người dân đồng thuận về việc cho nhà máy xử lý rác thải sinh hoạt.
Bị ngưng hơn một năm nay hoạt động trở lại.
Để xử lý 22.500 mét khối rác tại bãi rác thôn La Vân còn tồn đọng.
Đồng thời thực hiện thu gom xử lý rác thải sinh hoạt hàng ngày.
Của người dân ba xã Phổ Khánh, Phổ Thạnh và Phổ Châu.
Nhằm khắc phục tình trạng ùn ứ rác gây ô nhiễm môi trường.
Còn tại tỉnh Hà Tĩnh, mặc dù đã chủ động các biện pháp phòng chống.
Tuy nhiên đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã xảy ra.
Tại một hộ dân ở Đức Lĩnh, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Điểm xảy ra dịch bệnh tả lợn châu Phi là tại hộ chăn nuôi lợn.
Gia đình anh Nguyễn Văn Dũng.
Ở thôn Cao Phong, xã Đức Lĩnh, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Vào ngày 23 tháng 9 có 2 trong tổng số 13 con lợn trong đàn bị chết.
Anh Dũng đã báo ngay với chính quyền địa phương, cơ quan thú y.
Để tiến hành lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả cho thấy đàn lợn dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Đến sáng ngày 25 tháng 9, các ngành chức năng phối hợp với chính quyền địa phương.
Đã tiến hành tiêu hủy toàn bộ đàn lợn, không để lây lan sang hộ khác. Đây là một số của cũng phải là nhỏ, nhưng là vì trách nhiệm của chúng tôi.
Cho nên là để bảo vệ chung cho toàn xã hội.
Cho nên để mà dập dịch khỏi là dịch bệnh là tiến hành lây lan.
Đến là diện rộng trên địa bàn xã Đức Lĩnh cũng như trên địa bàn huyện Vũ Quang.
Xã Đức Lĩnh, huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh là địa phương có tổng đàn lợn gần 800 con.
Chủ yếu chăn nuôi theo quy mô nông hộ nhỏ lẻ.
Dù đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Tuy nhiên, đây là địa bàn giáp ranh với các huyện đã xảy ra dịch tả lợn châu Phi.
Như Hương Sơn, Đức Thọ.
Lại có trung tâm chợ Bộc là nơi giao thương buôn bán giữa các địa phương xung quanh.
Nên nguy cơ lây nhiễm dịch vào địa bàn là rất cao.
Đức Lĩnh là địa bàn rộng mà các hộ chăn nuôi lợn là chủ yếu là nhỏ lẻ.
Vì vậy sau khi có hộ gia đình báo là có lợn chết.
Là Ủy ban xã đã phối hợp với phòng ban chuyên môn cấp huyện.
Là về lấy mẫu đi xét nghiệm.
Sau khi có mẫu xét nghiệm là dương tính với dịch.
Tả lợn Châu Phi là Ủy ban xã triển khai các biện pháp đồng loạt.
Thứ nhất là tiêu hủy ngay cái đàn lợn của hộ gia đình theo quy định hướng dẫn.
Thứ hai là triển khai các biện pháp khống chế dịch theo quy định hướng dẫn.
Huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh hiện có 3 mô hình lợn nái ngoại quy mô 400 trở lên.
Mô hình lợn thương phẩm quy mô 600 đến 2.400 con.
Ngoài ra có hàng ngàn hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Là địa phương giáp danh với các địa bàn đã xảy ra dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Có nhiều tuyến đường lưu thông với các huyện.
Nhất là tập quán chăn nuôi thả rông của nhiều hộ dân.
Đã gây rất nhiều khó khăn trong việc phòng chống lây lan dịch bệnh.
Trước mắt, cùng với việc tiếp tục chốt chặn kiểm soát chặt chẽ.
Việc buôn bán, vận chuyển tại các cửa ngõ ra vào địa bàn.
Huyện Vũ Quang đã tiến hành khoanh vùng điểm xảy ra dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Chỉ đạo các trang trại chăn nuôi kiểm soát, phun phòng khử trùng nghiêm ngặt.
Đối với xã Đức Lĩnh thì sẽ tiến hành phun tiêu độc khử trùng toàn xã.
Các cái địa bàn lân cận như Đức Giang, Đức Bồng và Sơn Thọ cũng vậy.
Sẽ khẩn trương tiến hành các biện pháp tiêu độc khử trùng một tuần một lần theo quy định.
Rồi tổ chức cho toàn huyện là ký cam kết với các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Về cái đảm bảo 5 0.
Là không giấu dịch, không vận chuyển giết mổ.
Và không tiêu thụ lợn bệnh, không thải ra môi trường.
Và không sử dụng thức ăn thừa khi chưa qua xử lý nhiệt.
Và tập trung tất cả hệ thống chính trị để ngăn chặn và không để dịch bệnh bùng phát ra diện rộng.
Hiện tại, ngành chăn nuôi ở huyện miền núi Vũ Quang của tỉnh Hà Tĩnh.
Đang đối mặt với nguy cơ bùng phát dịch tả lợn châu Phi trên diện rộng.
Cùng với sự vào cuộc của các ngành chức năng.
Hơn bao giờ hết, mỗi một người dân cần nêu cao ý thức trách nhiệm.
Chủ động phòng ngừa để hạn chế đến mức.
Thấp nhất thiệt hại có thể xảy ra.
Trong bộ tiêu chí quốc gia về xây dựng nông thôn mới.
Có rất nhiều tiêu chí mềm đòi hỏi các xã sau khi cán đích nông thôn mới.
Vẫn phải tiếp tục duy trì.
Một trong số đó là tiêu chí về thu nhập của người dân.
Đây cũng vốn là một tiêu chí khó thực hiện.
Tuy nhiên ở nhiều địa phương thì người dân đã thực sự khấm khá hơn.
Trên chính mảnh đất quê hương của mình.
Nhờ những mô hình kinh tế mới hay những công việc làm ổn định.
Ngay sau đây thì mời quý vị và các bạn.
Đến với ghi nhận của phóng viên An ninh ngày mới.
Tôi đang có mặt ở một trang trại nuôi ngao giống.
Ở huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định ạ.
Bây giờ đã là 7 giờ tối rồi ạ.
Nhưng mà công việc sản xuất ở đây thì vẫn diễn ra hết sức nhộn nhịp.
Tớ thì vớ việc gì làm việc đấy.
Lúc thì chúng tớ đi sàng máy ngoài bãi.
Rồi là sang hàng ở trên bến.
Có khi lại đi bốc hàng dạt.
Nói chung là nhiều việc.
Đây đã là ca làm việc thứ ba trong ngày.
Của các cô các chị ở đây.
Thế nhưng ai cũng vui vẻ.
Từ ngày đẩy mạnh thay đổi cơ cấu cây trồng vật nuôi.
Người dân làm kinh tế cũng nhiều hơn.
Tạo thêm công ăn việc làm.
Nhờ vậy, những người đi làm thuê cũng có thêm thu nhập.
Trước thì khó làm ăn.
Nhưng mà mấy năm nay làm ăn cũng được.
Nói chung là công việc nó có nhiều ấy.
Họ làm thì là mình cũng có việc làm.
Chủ động đi làm suốt.
không ai nào chờ
Ngày nào chơi.
Nếu như trước đây làm ruộng chỉ đủ sống.
Thì từ khi chuyển đổi sang làm trang trại nuôi ngao giống.
Gia đình ông Vũ Đình Phú đã có của ăn của để.
Ông cũng đang ấp ủ tiếp tục đầu tư mở rộng mô hình.
Nói chung một năm thì thu nhập được.
Cũng tạm tạm ổn.
Nhưng mà mình đưa vào để mà cải tạo cái trang trại.
Dần dần sẽ nuôi đẻ.
Cho bạn để.
Và lúc bấy giờ thì có thể lợi nhuận nó mới cao lên.
Còn gia đình ông Vũ Xuân Thỏa.
Từ khu đồng trũng trồng lúa kém hiệu quả.
Ông đã mạnh dạn chuyển đổi mô hình vườn ao chuồng.
Trên nuôi lợn gà, trồng dược liệu.
Dưới đảo ao thả cá.
Thu nhập ổn định.
Đời sống gia đình ông ngày một khấm khá.
Gia đình nhà tôi coi như là nuôi lợn, nuôi gà.
Thì nói chung một năm thì cũng.
Thu nhập cũng tiền trăm triệu.
Chứ không phải là.
Cho nên là gia đình chúng tôi là rất phấn khởi.
Tăng mức thu nhập.
Là một trong những tiêu chí quan trọng.
Trong xây dựng nông thôn mới.
Để đạt được tiêu chí này.
Thời gian qua, nhiều xã trên địa bàn tỉnh Nam Định.
Đã đẩy mạnh dồn điền đổi thửa.
Tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Khuyến khích phát triển các mô hình kinh tế mới.
Cùng với đó, tạo điều kiện cho lĩnh vực công nghiệp.
Tiểu thủ công nghiệp, dịch vụ phát triển.
Trong những năm qua.
Đối với Hải Hậu thì.
Cũng đã có rất nhiều các công ty.
Rồi các cái doanh nghiệp.
Mở tại địa bàn.
Đối với Hải Châu thì.
Đã có rất nhiều.
Những lao động trong độ tuổi.
Để tham gia vào.
Các công ty xí nghiệp.
Từ đó thì cũng đã.
Nâng lên cái thu nhập cho người dân.
Ở Nam Định.
Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn.
Chỉ đạt 12,7 triệu đồng một người.
Xong đến năm 2018.
Con số này đã tăng gấp 3,5 lần.
Khi các mô hình kinh tế đem lại hiệu quả.
Người dân hăng say lao động sản xuất.
Đời sống ngày một nâng cao hơn.
Đó cũng là lúc nông thôn mới khởi sắc.
Chương trình tiếp tục với các tin tức.
An ninh trật tự.
Cơ quan điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết.
Vẫn đang tích cực mở rộng điều tra vụ án.
Lừa đảo liên quan đến công ty cổ phần địa ốc.
Công an tp hcm.
Đã chính thức công bố danh sách.
Dự án ma của công ty Alibaba.
Rồi quảng cáo sai sự thật.
Và bán cho các khách hàng thu về 2.500 tỷ đồng.
Toàn bộ các dự án này nằm ở địa bàn ba tỉnh.
Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai và Bình Thuận.
Cơ quan công an cũng đã triệu tập.
Ông Nguyễn Thái Lực.
Em ruột Chủ tịch Hội đồng Quản trị Nguyễn Thái Luyện.
Và Tổng Giám đốc Nguyễn Thái Lĩnh.
Của công ty Alibaba.
Trong khi hai người anh trước đó đã bị công an khởi tố.
Bắt tạm giam để điều tra về hành vi lừa đảo.
Đến nay đã có hơn 900 đơn.
Của các nạn nhân gửi đến công an.
Để tố cáo công ty Alibaba lừa đảo.
Hiện cơ quan công an tp hcm.
Cũng phối hợp với công an Bà Rịa Vũng Tàu.
Đồng Nai, Bình Thuận.
Gửi giấy triệu tập gần 20 giám đốc.
Các công ty con của Alibaba.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào lúc 13 h 45 phút ngày 25 tháng 9.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang.
Bắt quả tang 14 đối tượng.
Đang cá độ đá gà ăn tiền qua mạng.
Tại một quán cà phê ở ấp Nhân Hòa.
Xã Nhân Nghĩa A, huyện Châu Thành A, tỉnh An Giang.
Các đối tượng bị bắt quả tang.
Khi đang sử dụng điện thoại di động.
Để xem và cá độ một trận đá gà.
Đang diễn ra ở nước ngoài được trực tiếp qua mạng.
Kiểm tra trên người các đối tượng.
Cơ quan công an tạm giữ 15 điện thoại di động.
Các loại trên 40 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Rạng sáng ngày hôm qua 15 tháng 9.
Tại khu vực thôn Nam Giang.
Xã Thanh Thủy, huyện Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang.
Tổ công tác của đồn công an Thanh Thủy.
Vừa bắt quả tang một đối tượng.
Đang vận chuyển hơn 350 kg pháo nổ trái phép.
Đối tượng là Nguyễn Trung Kiên.
Trú tại xã Phương Tiến, huyện Vị Xuyên.
Lợi dụng đêm tối vắng vẻ, địa hình hiểm trở.
Kiên đã vận chuyển 13 thùng các tông.
Chứa 234 hộp pháo nổ hình vuông.
Và một thùng dạng pháo củ.
Có tổng trọng lượng hơn 350 kg.
Tất cả số pháo trên đều ghi nhãn mác.
Xuất xứ từ nước ngoài.
Được vận chuyển qua đường mòn.
Tập kết tại khu vực biên giới.
chờ đưa vào nội địa tiêu thụ.
Bước đầu Kiên khai nhận vận chuyển thuê.
Cho một đối tượng khác trên địa bàn.
Công an huyện Thanh Thủy đã tạm giữ vật chứng.
Đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh, 13.

Đang trên đường vận chuyển.
Đã bị lực lượng đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Móng Cái.
Và Cục Phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ đội biên phòng bắt giữ.
Tại khu vực biên giới thành phố Móng Cái.
Tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng đã phát hiện.
Hai người đàn ông đang vác hai bao tải.
Từ biên giới vào nội địa.
Khi yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Thì các đối tượng vứt các bao hàng thoát thân.
Tiến hành kiểm tra tìm kiếm khu vực xung quanh.
Lực lượng chức năng phát hiện thêm ba bao tải.
Được giấu trong các bụi cây.
Qua kiểm đếm, trong mỗi bao tải dứa.
Có ba thùng bìa cắt tông.
Bên trong mỗi thùng cắt tông.
Có chứa 50 cây thuốc lá nhãn hiệu Lotus.
Tổng số là 13.500 bao.
Tất cả số thuốc lá trên.
Đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Nghi vấn được nhập lậu từ Trung Quốc.
Vào Việt Nam.
Thưa quý vị, mạng xã hội trong thời điểm hiện nay.
Đang là một tiện ích làm thay đổi rõ rệt.
Cuộc sống của rất nhiều người.
Với sự lan tỏa mạnh mẽ và nhanh chóng.
Tới cộng đồng. Nắm bắt được thế mạnh này.
Thì công an Bạc Liêu đã tổ chức tiếp nhận.
Thông tin tố giác tội phạm, phổ biến.
Các thông tin pháp luật, thủ đoạn hoạt động.
Tội phạm thông qua các mạng xã hội.
Đang phổ biến hiện nay như là Facebook, Zalo.
Việc làm này đã và đang mang lại.
Nhiều hiệu quả tích cực, góp phần vào việc.
Đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Phản ánh của nhóm phóng viên thời sự.
Hàng ngày, bà Nguyễn Thị Duyên.
Chủ nhà trọ trên địa bàn phường 3.
Thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu.
Lại tranh thủ đi nhắc nhở những người thuê trọ.
Nêu cao ý thức tự bảo vệ tài sản.
Không chỉ vậy, bà còn hướng dẫn.
Những người ở trọ tham gia vào các nhóm.
Gia lô của công an phường để kịp thời.
Tiếp nhận những thông tin do lực lượng công an.
Cung cấp cũng như những thủ đoạn hoạt động.
Của các đối tượng tội phạm để mọi người.
Có biện pháp phòng tránh. Chính điều này.
Mà thời gian qua khu nhà trọ của bà.
Luôn được đảm bảo an toàn, không xảy ra.
Trộm cắp hay cướp giật tài sản.
Thì khi mà chị nhận được cái.
Thông tin mà chuyển từ.
Cái group trong cái nhóm Zalo của chị đó.
Thì chị sẽ tuyên truyền lại.
Những cái thành viên trong cái.
Khu ở trọ của chị.
Và gia đình chị biết được.
Những cái tệ nạn xã hội ma túy.
Hoặc là trộm cắp tài sản.
Thì từ đó nó có một cái ý nghĩa.
Rất là tốt.
Biết được các.
Được phòng chống tội phạm.
Và từ đó thì.
Những nhân viên ở trong khu trọ chị á.
Thì giữ gìn được tài sản.
Việc phổ biến các thông tin pháp luật.
Thủ đoạn hoạt động của tội phạm.
Để có biện pháp phòng tránh qua các nhóm.
Mạng xã hội được công an phường 3 thành phố.
Bạc Liêu thực hiện ở tất cả các khóm.
Của phường với hơn 500 thành viên.
Là các hộ dân, công nhân viên chức.
Lực lượng dân phố, dân phòng, công an.
Định kỳ hàng ngày.
Công an phường sẽ thông tin đến từng thành viên.
Trong các nhóm về chủ trương chính sách của Đảng.
Và nhà nước, tình hình hoạt động của các loại.
Tội phạm, trật tự an toàn giao thông, phòng cháy chữa cháy.
Cũng qua các nhóm này.
Lực lượng công an cũng tiếp nhận được nhiều tin báo.
Tố giác tội phạm của người dân.
Đồng thời người dân cũng nâng cao tinh thần cảnh giác.
Hỗ trợ giúp đỡ nhau trong quá trình đấu tranh.
Phòng chống tội phạm.
Công an quận 3 cũng đã triển khai trên mạng xã hội Zalo. Thì bản thân khi tôi thấy thì.
Phương thức mạng xã hội này.
Hoạt động rất là tốt và hiệu quả.
Giúp tuyên truyền đến người dân.
Một cách nhanh chóng hơn.
Có thể một số.
Tin là chúng tôi không thể.
Đến gọi trực tiếp.
Hoặc lên trực tiếp ở phường.
Thì có thể thông qua cái trang mạng xã hội này.
Trao đổi với các cảnh sát khu vực.
Các anh em trên công an phường.
Để có thể nhận sự giúp đỡ.
Một cách nhanh nhất.
Tiếp tục tăng cường.
Tuyên truyền để.
Người dân thấy được cái lợi ích.
Khi tham gia mạng xã hội Zalo.
Từ đó người dân sẽ.
Tuyên truyền, vận động, chia sẻ với người thân.
Gia đình, bạn bè.
Để cùng tham gia vào các nhóm Zalo này.
Thường xuyên viết và đăng các cái bài.
Trên các nhóm Zalo.
Chủ yếu là.
Tập trung về tuyên truyền.
Các cái thủ đoạn tội phạm của.
Các đối tượng.
Các hoạt động phòng chống tội phạm.
Của công an quận 3.
Cũng như là công an thành phố Bạc Liêu.
Với cách làm đơn giản và hiệu quả này.
Lực lượng công an phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Nói riêng, công an tỉnh Bạc Liêu.
Nói chung có thêm một biện pháp.
Để đảm bảo sự bình yên, hạnh phúc.
Cho người dân trên địa bàn.
Tại tỉnh Bình Định, những ngày gần đây.
Người dân xã Phước Hòa, huyện Tuy Phước.
Bức xúc và lo lắng vì phần lớn.
Khu rừng dương ở địa phương.
Với diện tích hơn 140 hectare.
Đã bị xóa sổ nếu không ngăn chặn.
Kịp thời thì nạn cát bay.
Sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống.
Của người dân địa phương.
Theo phản ánh của người dân.
Thời gian gần đây, rừng dương liên tục bị cháy.
Và đến sáng ngày 25 tháng 9.
Nhiều diện tích đất rừng phòng hộ.
Đã không còn một bóng cây.

Đã bị khai thác và đốt cháy hết.
Ước tính hàng trăm ngàn cây dương cổ thụ.
đường kính từ 10 đến 50 cm.
Và cây đường kính lên đến 80 cm.
Cũng đã bị cưa phẳng.
Được biết các đối tượng đã sử dụng cưa xăng.
Và các phương tiện cơ giới.
Để mở đường phá rừng.
Sau khi cưa hạ, các đối tượng vận chuyển cây.
Đi nơi khác để tiêu thụ.
Trong khi đó, hiện trường sẽ được các đối tượng.
Dọn dẹp và đốt cháy nhiều lần.
Để xóa dấu vết, làm cũ những vết cưa hạ.
Sau hơn 20 giờ đồng hồ vượt sóng to gió lớn.
Bộ đội biên phòng Nghệ An vừa cứu nạn.
Thành công tàu cá hỏng máy.
Và 7 ngư dân gặp nạn ở trên biển.
Động lực lượng cán bộ chiến sĩ quân y cùng tàu của hải đội 2 lên đường cứu nạn. Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 25 tháng 9, tàu biên phòng đã tiếp cận được tàu bị nạn.
Chuyển thuyền viên bị nạn sang tàu biên phòng.
Để chăm sóc sức khỏe, chữa trị ban đầu.
Đồng thời tổ chức kéo tàu bị nạn vào cảng Cửa Hội.
Đến 15 giờ chiều cùng ngày.
Tàu cứu nạn đã đưa được tàu cá gặp nạn.
Và các thuyền viên cập cảng Cửa Hội, Nghệ An.
Thưa quý vị, những năm qua Hà Nội đã lắp đặt.
Nhiều đèn báo xin sang đường.
với nút bấm đăng ký
và nút bấm chủ động cho người đi bộ
Tại các tuyến đường khác nhau.
Tuy nhiên thì thói quen không nhường đường.
Của người đi xe ô tô hay xe gắn máy.
Ngay cả khi có đèn báo.
Cũng đã khiến cho những thiết bị hỗ trợ giao thông này.
Gần như vô tác dụng.
Không chỉ có vậy, tại nhiều điểm được lắp đặt đèn báo tự bấm.
Thì hệ thống đó lại bị hư hỏng.
Và người đi bộ sang đường không thể sử dụng.
Và điều này thì đã cũng khiến cho.
Đi bộ sang đường thì luôn luôn trong tình cảnh.
Là nơm nớp lo sợ.
Ngay sau đây sẽ là câu chuyện.
Xung quanh những đèn tín hiệu tự bấm như thế.
Một số nút giao thông trọng điểm.
Ở Hà Nội được lắp đặt đèn tín hiệu.
Với nút bấm chủ động.
Dành riêng cho người đi bộ muốn sang đường.
Tuy nhiên, sau một thời gian đi vào hoạt động.
Hiện tại, hệ thống chia thành.
Hai phần hoạt động.
Và phần còn lại thì không thể sử dụng.
Đây là một trong các điểm được lắp đặt.
Hệ thống đèn báo tự động.
Dành cho người đi bộ sang đường.
Và khi người dân muốn sang đường.
Thì sẽ tự bấm vào.
Cái bảng điều khiển đã được lắp đặt.
Tại đây. Và ngay sau đây thì tôi sẽ.
Thực hiện cái thao tác bấm.
Để xem các phương tiện có thực hiện.
Theo đúng với đèn tín hiệu này hay không.
Vâng, vừa rồi tôi đã thực hiện cái thao tác.
Bấm nút đèn báo tín hiệu.
Để sang đường.
Tuy nhiên thì rất nhiều phương tiện đã không chấp hành.
Theo đèn báo tín hiệu.
Khi có người đi bộ sang đường.
Khi người đi bộ đã ý thức được việc bấm nút xin sang đường.
Nhưng lại rất nhiều phương tiện.
Từ ô tô cho đến xe máy.
Làm ngơ với đèn tín hiệu.
Vượt qua người đi bộ như thế này.
Người đi bộ sang đường trước dòng xe vượt qua khiến họ cảm thấy mất an toàn cho chính bản thân. Tầm tan tầm ấy, họ vội vàng và họ.
người đi bộ sang đường trước dòng xe vượt qua

Có một số người đi xe máy là vượt thôi ạ.
Con này mọi người đầy đủ hết.
Một số lần thì em thấy là họ không dừng lại.
Mà vẫn đi qua đường.
Em muốn là khi mà mình.
Xin nhường đường cho người đi bộ.
thì có thể
Có thể các phương tiện có thể.
Dừng lại để chấp hành, dừng lại để cho chúng em qua đường thôi.
Nơi đèn tín hiệu hoạt động.
Thì xảy ra tình trạng.
Nhiều phương tiện không chấp hành.
nhường đường cho người đi bộ.
Còn những điểm đèn báo được lắp đặt.
lúc tự bấm có

Nhưng lại trong tình trạng không thể sử dụng.
Nếu có bấm cũng không hoạt động.
Và người đi bộ đành phó mặc.
Trước dòng xe nườm nượp đi qua.
Để sang đường.
Muốn sang đường thì tôi thường hay bấm đèn.
Nhưng mà không hiểu sao là tôi thấy là đèn nó không hoạt động.
Thì tôi nghĩ là.
Như thế thì rất là nguy hiểm cho người đi bộ.
Và gây cả trở ngại.
Cho những người đang lưu thông trên đường.
Đèn tín hiệu tự bấm dành cho người đi bộ.
Được lắp đặt rộng rãi.
Tuy nhiên, hiệu quả đem lại chưa cao.
và nhanh chóng bị hư hỏng.
Rồi không được khắc phục sửa chữa kịp thời.
Theo các chuyên gia giao thông.
Nếu muốn đạt được hiệu quả cao.
Trước hết là sự tự giác của người tham gia giao thông.
Và có đội ngũ kỹ thuật tốt.
Để duy trì hệ thống.
Chúng ta chỉ biết là làm.
Còn duy trì nó là hoạt động như thế nào?
Thì phải có một cái kỹ thuật quản trị tương xứng.
Với một cái đô thị hiện đại.
Việc triển khai đèn tín hiệu tự bấm.
Dành cho người đi bộ qua đường.
Được đánh giá là một trong những biện pháp tốt.
Để hướng dẫn xây dựng ý thức văn hóa.
Tham gia giao thông, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, do chính những đơn vị.
Lắp đặt hệ thống đèn này.
Không thường xuyên kiểm tra.
Dẫn tới thiết bị hư hỏng, không sửa chữa khắc phục.
Đặc biệt là các phương tiện.
Không có ý thức chấp hành theo đèn tín hiệu.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn cao.
Bây giờ là thời lượng dành cho có thể bạn quan tâm.
Quý vị thân mến.
Liên ngành Sở Y tế, Bảo hiểm xã hội tp Hà Nội.
Vừa ban hành hướng dẫn.
Về việc chuyển tuyến khám bệnh.
Chữa bệnh bảo hiểm y tế trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Theo đó thì người có thẻ bảo hiểm y tế.
Được chuyển tuyến khám bệnh chữa bệnh.
Theo quy định tại nghị định của chính phủ.
Quy định chi tiết.
Và hướng dẫn biện pháp thi hành một số điều.
Của luật bảo hiểm y tế.
Thông tư số 142014 tt bit.
Và thông tư số 40 2015 tt bit.
Của Bộ Y tế.
Tuyến chuyên môn kỹ thuật được chia làm 4 tuyến.
Tuyến trung ương và tương đương, tuyến 1.
Tuyến tỉnh và tương đương tuyến 2.
Tuyến huyện, quận, thị xã và tương đương tuyến 3.
Và tuyến xã, phường, thị trấn.
Và tương đương tuyến 4.
Có ba hình thức chuyển tuyến.
Chuyển người bệnh từ tuyến dưới lên tuyến trên.
Chuyển người bệnh từ tuyến dưới lên tuyến trên.
Liền kề theo trình tự.
Tuyến 4 chuyển lên tuyến 3.
Tuyến 3 chuyển lên tuyến 2.
Tuyến 2 chuyển lên.
Chuyển người bệnh không theo trình tự.
Quy định tại điểm a.
Nếu cơ sở khám bệnh chữa bệnh tuyến trên liền kề.
Không có dịch vụ kỹ thuật phù hợp.
Thì cơ sở khám bệnh chữa bệnh tuyến dưới.
Được chuyển lên tuyến cao hơn.
Chuyển người bệnh từ tuyến trên về tuyến dưới.
Chuyển người bệnh giữa các cơ sở khám bệnh chữa bệnh trong cùng tuyến.
Thưa quý vị, có thể nói rằng.
Viêm gan virus C là một trong những nguyên nhân hàng đầu.
Gây sơ gan và ung thư gan tại Việt Nam.
Hiện nay thì việc chẩn đoán.
Và điều trị viêm gan C.
Vẫn gặp nhiều thách thức.
Do chi phí điều trị cao.
Chưa được bảo hiểm y tế chi trả.
Và dịch vụ chẩn đoán và điều trị không có sẵn.
Và đây là thách thức lớn trong việc hỗ trợ.
Chăm sóc và điều trị cho người bệnh.
Nhiễm viêm gan C.
Ngày 24 tháng 9 tại Hà Nội.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương phối hợp với.
Sáng kiến tiếp cận y tế Clinton.
Tổ chức hội thảo tổng kết dự án tăng cường chẩn đoán.
Và điều trị viêm gan virus C tại Việt Nam.
Hiện nay chưa có vaccine dự phòng.
Cho viêm gan C.
Tuy nhiên, viêm gan C có thể được chữa khỏi.
Nhờ các thuốc mới.
Có tác dụng trực tiếp lên virus viêm gan C.
Hiện tại đã có khoảng 50 loại thuốc.
Viêm gan C khác nhau.
Và cách phối hợp thuốc khác nhau.
Tỷ lệ khỏi bệnh đã đạt đến trên 95.
Để đảm bảo có thuốc điều trị.
Cho bệnh nhân viêm gan C.
Các chuyên gia y tế đã đề xuất Bộ Y tế.
Ban hành hướng dẫn cụ thể.
Việc tổ chức đấu thầu các thuốc.
Viêm gan C mới.
Bổ sung vào danh mục chi trả bảo hiểm y tế.
Để các địa phương và cơ sở y tế thực hiện.
Đưa các thuốc này vào danh mục thuốc đấu thầu.
Tập trung quốc gia.
Và đàm phán giá thuốc.
Giảm giá thuốc cung ứng cho bệnh nhân bảo hiểm y tế.
Xem xét các giải pháp để giá thuốc.
Viêm gan C bán tại Việt Nam giảm về mức hợp lý.
Hoàng Trí xin chào trường quay Hà Nội.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Công an quận Tân Phú, tp hcm.
Đang vào cuộc điều tra.
Làm rõ vụ việc một nhà dân bị ném chất bẩn vào nhà.
Khiến cho các thành viên.
Trong gia đình hoang mang.
Theo trình báo.
Một gia đình trong hẻm 91 đường T8.
Phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Mới gắn camera an ninh trước nhà.
Để theo dõi phòng chống tội phạm.
Sau khi lắp đặt được vài ngày.
Thì gia đình trên bị ném phân chất bẩn vào nhà.
Camera an ninh ghi lại cảnh một thanh niên gây ra vụ việc.
Sau đó lên xe bỏ đi.
Theo khổ chủ, nguyên nhân dẫn đến vụ việc.
Có thể do gia đình anh phản ánh tình trạng đánh bài.
Gây ồn ào trong hẻm.
Mặc dù công an đã xuống xử lý.
Song vẫn tái diễn.
Sau sự việc, chính quyền địa phương đã đến ghi nhận.
Đồng thời thu thập dữ liệu để truy tìm đối tượng gây ra vụ việc.
Thưa quý vị, Công an quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bà Nguyễn Thị Giàu.
Ngụ tại quận một.
Về tội cố ý gây thương tích.
Ngoài ra, ông Huỳnh Xuân Vinh, 33 tuổi.
Ngụ ở quận 5.
Và 8 người khác cũng bị khởi tố.
Về tội gây rối trật tự công cộng.
Đây là nhóm tham gia hỗn chiến.
Gây rối náo loạn phố đi bộ Bùi Viện.
Vào khuya ngày 30 tháng 8.
Phố đi bộ Bùi Viện.
Là địa điểm vui chơi giải trí cho người dân.
Và đặc biệt là du khách khi đến tp hcm.
Nhưng vụ ẩu đả này một lần nữa cho thấy.
Cơ quan chức năng cần tăng cường giữ an ninh trật tự.
Tại khu vực này.
Theo hồ sơ, thời điểm khuya ngày 30 tháng 8.
Nhóm Huỳnh Xuân Vinh ngồi nhậu ở quán 75 Bùi Viện.
Phường Phạm Ngũ Lão, quận 1.
Thì xảy ra va chạm mâu thuẫn với nhóm khách.
Ở quán 73 Bùi Viện.
Nhân viên quán 73 ra nhắc nhở.
Thì nhóm Vinh tự cãi lại rồi xảy ra xô xát.
Lúc này Nguyễn Thị Giàu.
Nhân viên quán 73 cầm mã tấu.
Cùng nhiều nhân viên lao vào ẩu đả với nhóm Vinh.
Làm náo loạn đường phố.
Vụ hỗn chiến làm 7 người bị thương.
Riêng Vinh bị thương tích 24.
Bà Dầu được xác định là người gây ra thương tích trên.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Vừa gửi tới các sở ngành.
Đơn vị liên quan dự thảo.
Quy trình xử lý vi phạm trong sử dụng tạm thời lòng đường.
Để đậu xe hơi.
Giữ xe bằng phần mềm MyParking.
Các hành vi vi phạm hành chính.
Sẽ bị xử lý.
Gồm không đăng ký trả phí đậu xe.
Đậu mà không trả phí.
Đậu xe quá thời gian đăng ký.
Đăng ký trả phí sai loại xe.
Sai mức phí.
Đăng ký sai mã bãi đậu.
Dự thảo nêu bốn bước xử lý vi phạm.
Trong đó bước 1 là phát hiện dán phiếu nhắc.
Bước hai là người vi phạm đóng tiền.
Nếu không đóng tiền sau 3 ngày.
Sẽ bị công bố trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và liên hệ với Ủy ban nhân dân phường.
Để lập hồ sơ xử phạt vi phạm hành chính theo quy định.
Theo đó, Ủy ban nhân dân phường.
Sẽ xử phạt từ 1 đến 3 lần.
Và mức phạt tối đa không quá 50 triệu đồng.
Nếu sau 15 đến 30 ngày.
Mà người vi phạm chưa đóng phạt.
Đơn vị quản lý thu phí đổ xe.
Sẽ tiến hành thông báo cho Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Treo cảnh báo từ chối đăng kiểm cho phương tiện.
Từ dự thảo nêu trên.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm đề nghị các sở ngành đơn vị liên quan.
Xem xét góp ý.
Để sở báo cáo tổng hợp gửi Ủy ban nhân dân thành phố.
Xem xét ban hành quy trình xử phạt.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia y tế.
Khoảng 50% biến chứng liên quan đến phẫu thuật.
Có thể phòng tránh được.
Việc thiếu kiểm soát nhiễm khuẩn bệnh viện.
Làm tăng nguy cơ tử vong cho người bệnh.
Trong quá trình điều trị.
Đó là thông tin tại hội thảo cập nhật kiến thức.
Và kiểm soát nhiễm khuẩn cho nhân viên y tá.
Diễn ra mới đây.
Tại Bệnh viện Bình Dân Tp hcm.
Vấn đề nhiễm khuẩn bệnh viện.
Đang là gánh nặng toàn cầu.
Và có liên quan đến 300 triệu ca nhập viện hàng năm.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới.
Có khoảng 10% người bệnh ở các nước.
Đang phát triển bị nhiễm khuẩn bệnh viện.
Trong đó có tỷ lệ không nhỏ là nhiễm vi khuẩn kháng thuốc.
Tại hội thảo, nhiều kiến thức về kiểm soát nhiễm khuẩn.
Lưu ý khi xử lý dụng cụ phẫu thuật.
Nội soi, vấn đề kháng sinh dự phòng.
Trong phẫu thuật được đề cập.
Bên cạnh đó, các chuyên gia cũng chia sẻ kinh nghiệm.
Về việc quản lý chất lượng dụng cụ phẫu thuật.
Vấn đề tự động hóa quy trình tiệt khuẩn dụng cụ phẫu thuật.
Bằng máy giúp tăng an toàn trong phẫu thuật.
Giảm nguy cơ nhiễm khuẩn sau mổ.
Nguy cơ biến chứng, giảm thời gian nằm viện.
Và gánh nặng chi phí, bảo vệ sức khỏe cho người bệnh.
Thưa quý vị, nước lũ thượng nguồn.
Đổ về mạnh những ngày qua.
Đã gây ra sạt lở ở các tỉnh đầu nguồn.
Của tỉnh Đồng Tháp.
Dù hàng năm đến mùa lũ.
Sạt lở lại diễn biến ngày một phức tạp hơn.
Thế nhưng người dân nơi đây.
Vẫn nơm nớp lo sợ khi sống trong vành đai nguy hiểm.
Là nơi thường xuyên xảy ra sạt lở.
Ở khu vực bờ sông.
Huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Hiện có trên 300 hộ dân nằm trong vành đai sạt lở nguy hiểm.
Chưa kể những năm gần đây.
Đã có ít nhất 13 vụ sạt lở được ghi nhận.
Mới đây nhất, xã Long Thuận.
Xảy ra vụ sạt lở bờ nghiêm trọng.
Với chiều dài 100 mét.
Từ mé sông ăn sâu vào đất liền 20 m.
Vụ sạt lở khiến các hộ dân trong khu vực.
Phải di dời khẩn cấp.
Người dân lo lắng về tình trạng này.
Có nguy cơ xảy ra kể cả ngày lẫn đêm.
không biết giờ đi đâu bây giờ
Còn đây là hiện tượng tuyến đê bao Trà Đư Cây Gia.
Đi qua xã Thường Lạc, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Nước thượng nguồn từ cánh đồng xả lũ đổ về mạnh.
Đã phá vỡ trên 20 mét đê bao.
Kết hợp đường nội đồng.
Một vài đoạn đê khác cũng bị phá từ 4 đến 5 mét.
Do nơi đây tiếp giáp với phường An Lạc.
Thị xã Hồng Ngự.
Nên đã gây sạt lở một số đoạn đường dân sinh biên giới.
Và đe dọa nhà ở của những hộ dân lân cận.
Bữa đó nó bể dựng thước.
Rồi trong ngày sau nữa là đẩy 20 cuốc luôn.
Nó dài vô gió đó, gió.
Vỗ vỗ.
Sụt ra đi luôn à.
Có trồng ba cái.
Được 4-5 cây này nè.
Cây này kêu cây chàm vàng gì nè.
Với chỗ này ba bụi tre.
Nhà nước nó bọng vô.
Tùm lum hết trơn á.
Hồi đó ở đây trồng dữ lắm.
Trồng nó cho phước gió mà.
Gặp.
Mới dòm thấy nó sụp đan luôn rồi.
Tại vì nước bên đó nó sôi á.
Nó chảy qua quá nó soi ở dưới.
Nó soi ở dưới nó bọng ở dưới ở đây nó mới sụp.
Theo thống kê sơ bộ.
Toàn tỉnh Đồng Tháp có 21 xã phường thị trấn.
Đã từng xảy ra sạt lở.
Với tổng chiều dài sạt lở gần 29 km.
Trong đó có gần 6 hộ dân.
Trong vành đai sạt lở cần được di dời.
Theo dự báo của ngành chức năng.
Từ nay đến cuối mùa lũ.
Tình hình sạt lở sẽ còn diễn biến.
Phức tạp. Do vậy, trước khi địa phương.
Có phương án xem xét di dời nhà ở.
Thì mỗi người dân cần chủ động mọi phương án.
Ứng phó với sạt lở, đề phòng sự cố.
Bất ngờ xảy ra.
Thưa quý vị, nhắc đến tiêm kích.
MiG 17 sẽ nhắc tới phi công anh Hùng.
Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Nguyễn Văn Bảy, người đã làm nên.
Nhiều kỳ tích trên không phận Việt Nam.
Những trận không chiến oanh liệt đã khiến.
Cho nhiều chuyên gia Liên Xô phải kinh ngạc.
Và ngay cả những phi công lão luyện.
Của Mỹ cũng phải kinh sợ.
Từ một cậu bé chỉ học hết.
Lớp 3 trường làng rồi trốn gia đình.
Đi theo cách mạng để rồi trở thành.
Một phi công huyền thoại với nhiều.
Chiến tích oanh liệt trong các lần giao chiến.
Trên không. Những trận đánh của ông.
Không chỉ được ghi dấu trong lịch sử không quân Việt Nam.
Mà còn ghi dấu trong lịch sử không chiến.
Hoa Kỳ. Đó là anh hùng lực lượng.
Vũ trang Nhân dân Nguyễn Văn Bảy.
Thuộc Trung đoàn Không quân Tiêm kích 923.
Không quân Nhân dân Việt Nam.
Bây giờ mình á, nó coi mình.
Tốc độ nhỏ mình đuổi theo nó.
Sau lưng nó không được, bây giờ phải đi tắt.
Đám mây đi vòng nhưng đi tắt.
Cái này nó có quan trọng nhất là.
Nếu mình đi sớm thì mình đưa.
Lưng cho nó đánh, còn mình đi muộn.
Thì coi như mình không đuổi kịp nó vì tốc độ nhỏ.
Nhưng mà khi mà tôi vừa qua.
Đúng thì tôi thấy hai chiếc máy bay nó còn đang.
Năng lượng theo hình.
Con rắn này thì trước.
Thứ hai tôi vào tôi bắn.
Mấy lọ đạ mấy viên.
Thì bắt đầu trúng cắm.
Đầu xong cháy, rồi tôi tách ra.
Tôi nói số 2 vô công kích.
Số 2 vô bắn hai một loạt nữa.
Thì coi như chúng rớt hai chiếc máy bay.
MiG 27 cái đặc điểm của nó là.
Nó bay độ cao thấp được.
Nó cơ động ở dưới tầng thấp.
Được. Nhưng mà lên tầng cao.
Thì với F4 F
Thì ta thua. Cho nên.
Khi ông Bảy đi học ở Trung Quốc.
Về cái chiến thuật của Trung Quốc là gì?
Một khu vực.
Nhưng mà nhiều tầng, bay nhiều tầng.
Mà cứ mỗi từng.
Một biên đội là 4 chiếc.
Thì tôi và ông Bảy mới bàn với nhau.
Không thể được.
Nếu mà làm theo cái chiến thuật của Trung Quốc.
Như thế thì chúng ta.
Chỉ đánh được hai trận thôi.
Được hai trận là nó tiêu diệt sạch.
Cho nên là mới bàn cái chiến thuật.
Đánh một, một thằng.
Bảo vệ, một thằng vào đánh.
Thì làm theo kiểu ấy á.
Trận nào thắng trận ấy thôi.
Với nỗ lực phi thường.
Cùng tinh thần sáng tạo dũng cảm.
Cựu phi công Nguyễn Văn Bảy đã cùng.
Đánh én bạc MiG 17.
Bao lần làm những phi công sừng sỏ.
Dày dặn kinh nghiệm của không lực Mỹ.
Phải kinh sợ bởi một chiếc tiêm kích.
Chỉ trang bị ba khẩu pháo làm vũ khí chính.
Thua xa các máy bay của Mỹ.
Về tất cả mọi mặt.
Từ tầm bay trần, bay vận tốc, trang bị vũ khí.
Cho tới radar điều khiển hỏa lực.
Lại bắn hạ được 7 máy bay của địch.
Gồm 5 chiếc F4 và 2 chiếc F105.
Cho đến nay.
Anh hùng Nguyễn Văn Bảy.
Vẫn là một trong những phi công đặc biệt.
Và độc đáo nhất của Việt Nam.
Được người Mỹ tôn vinh. Tất cả.
Kiến thức, sức khỏe, trình độ bay.
Nó phải thể hiện.
Còn bắn rơi máy bay cơ.
Thì bác Bảy là vô địch.
Thế hệ phi công chúng tôi là thế hệ.
Trẻ nhất về là bổ sung chống Mỹ.
Thì đều công nhận Bác Bảy là.
Phi công số 1 Việt Nam.
Và nước không quân Mỹ cũng công nhận như thế.
Bác nói là.
Đất nước ta đã từng chiến thắng.
Ở trên mặt đất.
Từ ông cha ta.
Bảo vệ đất nước.
Bây giờ không quân.
Tuy là.
Lượng rất nhỏ.
Vũ khí thì so với Mỹ thì không bằng.
Quân số cũng không bằng.
Các chú làm thế nào?
Chú phải đánh.
Mở mặt trận trên không.
Dù là phi công huyền thoại.
Nhưng đến khi nghỉ hưu.
Đại tá Nguyễn Văn Bảy.
lại trở về quê hương Đồng Tháp.
Làm lão nông giản dị.
Sống giữa miệt vườn.
Đào ao thả cá.
Ở bất cứ hoàn cảnh vị trí nào.
Ông cũng hoàn thành tốt.
Mọi nhiệm vụ.
Luôn xứng đáng.
Với sự tin yêu.
Của nhân dân và quân đội anh hùng.
Cánh én bạc.
Đã đưa đại tá Nguyễn Văn Bảy.
Trở thành anh hùng.
Thành huyền thoại.
Của bầu trời Việt Nam.
Chắc chắn rằng.
Những chiến công độc đáo.
Của một phi công thế hệ vàng.
Vẫn sẽ còn mãi lưu danh.
Trong sử sách.
Và trong lòng các thế.
chiếc con quân sự
và nhân dân việt nam